Thành lập công đoàn cơ sở và phát triển đoàn viên trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Đây là hoạt động mà Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên rất coi trọng.
Và mục tiêu phấn đấu là đến cuối năm nay, 100% doanh nghiệp có từ 25 lao động trở lên sẽ có tổ chức công đoàn.
Tỉnh Phú Yên hiện có 1.247 doanh nghiệp, trong đó 194 doanh nghiệp có từ 25 lao động trở lên.
Từ năm 2018 đến nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên cùng với các cấp công đoàn.
Đã vận động thành lập được 130 tổ chức công đoàn cơ sở.
Đây là tiền đề để đến năm 2020 sẽ thành lập công đoàn ở những doanh nghiệp có từ 10 lao động trở lên.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế thế giới, nhất là khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Thì đây là cơ hội để Công đoàn Việt Nam khẳng định là tổ chức tích cực nhất.
Trong bảo vệ quyền lợi người lao động và đồng hành với doanh nghiệp cùng phát triển.